Tuấn chĩa súng đe dọa nhân viên, rút tiền mặt đưa cho Tuấn. Sau khi nhân viên ngân hàng hô hoán, đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát. Nhận tin báo, lực lượng công an nhanh chóng triển khai các biện pháp truy bắt đối tượng. Đến 19 giờ cùng ngày, đối tượng Tuấn đã bị công an quận Ngô Quyền bắt giữ tại nhà riêng. Tại cơ quan công an, Tuấn đã khai báo toàn bộ hành vi phạm tội. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngô Quyền đang tiếp tục điều tra hoàn thiện hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật. Thực hiện hành vi cướp giật tài sản tại tiệm vàng Lập Đức ở thị trấn Định Quán, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, một đối tượng đang bị công an huyện Định Quán điều tra truy bắt. Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 11 tháng 5, một thanh niên đi xe máy, đội mũ bảo hiểm và đeo khẩu trang vào tiệm vàng Lập Đức ở thị trấn Định Quán hỏi mua nhẫn vàng.
Lúc này trong tiệm vàng có hai nữ nhân viên và bảo vệ ngồi ở phía ngoài cửa.
Lợi dụng lúc nhân viên không để ý, đối tượng đã cướp giật chiếc nhẫn rồi lên xe bỏ chạy.
Lúc này một số nhân viên và bảo vệ nhanh chóng đuổi theo nhưng đối tượng đã tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận tin báo, công an huyện Định Quán đã có mặt tại hiện trường điều tra truy bắt đối tượng.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đối với Tống Văn Quang, sinh năm 1986, trú tại xã Núa Ngam, huyện Điện Biên.
Về hành vi cung cấp thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 1 tháng 5, Quang sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện xe mô tô tham gia giao thông.
Tại khu vực xã Pomlot.
Và đã bị tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Điện Biên lập biên bản vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Ngay sau đó, Quang đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải và chia sẻ một bài viết vào các hội nhóm với nội dung.
Chưa có biên bản nào mà đã tịch thu tài sản của công dân.